Tại các địa phương, tuổi trẻ cả nước đã sẵn sàng hăng hái lên đường tòng quân nhập ngũ đợt 1 năm 2000.
Với những thanh niên đang độ 18 đôi mươi thì đây là một dấu mốc rất quan trọng trong cuộc đời.
Năm nay, lễ giao nhận quân được tổ chức từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2.
Sau đây là ghi nhận không khí đầm ấm, phấn khởi và đầy tự hào của Ngày hội Tòng quân diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Đồng Nai, năm 2019, tỉnh Đồng Nai được giao tuyển chọn gọi 2.700 thanh niên nhập ngũ, đứng thứ hai trong các địa phương của quân khu 7.
So với năm 2018, số lượng công dân nhập ngũ được giao cho Đồng Nai giảm, nhưng yêu cầu tập trung chất lượng cao hơn.
Trong đó 11,4% thanh niên có trình độ từ trung cấp đến đại học, 3,48% thanh niên nhập ngũ là đảng viên.
Tại Quảng Trị năm 2019.
Tỉnh đã tiến hành tuyển gọi 1.000 công dân lên đường nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Trước ngày tuyển quân, các đơn vị đã thực hiện tốt việc khám tuyển, động viên các tân binh lên đường nhập ngũ, huấn luyện và bảo vệ Tổ quốc.
Các tân binh tham gia nhập ngũ đợt này có trình độ từ trung học phổ thông đến đại học, bảo đảm tiêu chuẩn về sức khỏe.
Trong đó có hơn 60% tân binh đạt sức khỏe loại 1, loại 2.
Năm nay, toàn tỉnh Lâm Đồng có 1.000 thanh niên lên đường thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc. Chất.
Lượng thanh niên nhập ngũ tại Lâm Đồng năm nay đã được bảo đảm. Tỷ lệ thanh niên sức khỏe loại 1, loại 2 đạt gần 70%, trình độ trung học phổ thông đạt 31%, đại học, cao đẳng và trung cấp gần 6%, chuyên môn kỹ thuật 6,2%, tỷ lệ đảng viên nhập ngũ.
Các tân binh của Lâm Đồng lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự tại Học viện Lục quân và các đơn vị thuộc Quân khu 7.
Cũng trong sáng ngày 21 tháng 2 tại 11 huyện thành phố trong tỉnh Lạng Sơn, đồng loạt tổ chức lễ tiễn 1.390 thanh niên ưu tú lên đường làm.
Nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự từ tỉnh đến các huyện, thành phố trong tỉnh Lạng Sơn đã thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ các khâu, các bước trong công tác tuyển quân, bảo đảm chặt chẽ, khách quan, dân chủ, công khai, công bằng, đúng luật.
Còn tại Bình Thuận, năm nay tỉnh đã giao 1.300 quân cho các đơn vị quân đội, đáp ứng đủ số lượng và các yêu cầu của trên giao.
Nhiều chỉ tiêu vượt kế hoạch đề ra như có 34 thanh niên nhập ngũ là đảng viên, đạt tỷ lệ 2,62.
Trình độ cao đẳng đại học có 132 thanh niên, đạt 10,1.
Có 357 thanh niên tình nguyện nhập ngũ, đạt.
27,46%, 117 thanh niên là người dân tộc thiểu số.
Năm nay toàn tỉnh Bình Phước có 1.000 thanh niên nhập ngũ được phân về 4 đơn vị gồm Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Sư đoàn 5 Quân khu 7, Quân đoàn 4 và Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay được đánh giá cao, trong đó có 45 đảng viên, 40 thanh niên có trình độ đại học, 59 thanh niên có trình độ cao đẳng.
Thanh niên người đồng bào dân tộc thiểu số độ tuổi từ 18 đến 20 chiếm trên 65.
Sáng nay trong không khí ngày hội tòng quân của cả nước, hơn 2.600 thanh niên của tỉnh Bắc Giang đã hăng hái lên đường nhập ngũ, làm tròn trách nhiệm nghĩa vụ với quê hương.
Năm nay tỷ lệ tốt nghiệp đại học, cao đẳng và trung cấp của các thanh niên chiếm 6,5%, cao hơn so với những năm trước.
Tỷ lệ tân binh sức khỏe loại 1, loại 2 là hơn 70%, trong đó nhiều tân binh là đảng viên và học qua các lớp bồi dưỡng kết nạp đảng.
Năm nay toàn tỉnh Long An cũng có 1.400 thanh niên lên đường nhập ngũ, trong đó đảng viên chiếm 4,22%, trình độ trung cấp, cao đẳng, đại học đạt 32,66%, sức khỏe loại 1 và 2 đạt.
81,16%. Tại buổi giao nhận tân binh, các thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự hứa sẽ tiếp nối truyền thống anh hùng của cha ông, nỗ lực cố gắng hết mình trong việc rèn luyện.
Thực hiện nhiệm vụ được giao, phấn đấu trở thành người chiến sĩ xuất sắc, góp phần thực.